Từ kết quả chống dịch của Việt Nam và diễn biến dịch trên thế giới, trong phiên thảo luận mới đây.
Có ý kiến đề nghị chính phủ cân nhắc công bố hết dịch trong nước và mở lại quan hệ thương mại với 17 đối tác kinh tế.
Trao đổi bên lề Quốc hội, nhiều đại biểu không đồng tình và đề nghị chính phủ cân nhắc kỹ về đề xuất này.
Rõ ràng chúng ta rất là mong muốn là mở cửa nền kinh tế để chúng ta sẽ phục hồi nhanh hơn.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng nhìn thấy cái nguy cơ diễn biến dịch ở trên thế giới nó còn rất là phức tạp.
Nếu như chúng ta mà không cân nhắc cẩn trọng mà chỉ cần có một cái sơ hở để cho các cái tình hình dịch nó lây truyền vào trong cộng đồng.
Thì có thể những các cái hậu quả nó sẽ phải xảy ra lớn hơn nhiều lần với những cái việc mà chúng ta có thể thu được từ cái việc mở cửa.
Chúng ta cũng không thể cứ mãi là.
Là đóng cửa, nhưng chúng ta sẽ mở cửa và hội nhập với những cái điều kiện hết sức là rõ ràng, hết sức là chắc chắn.
Bởi vì cái mục tiêu của chúng ta năm nay chúng ta hướng đến không phải là mục tiêu về tăng trưởng.
Mà mục tiêu là chúng ta phải làm sao giữ được cái thành quả trong cái kiểm soát và đẩy lùi được dịch bệnh.
mục tiêu cao nhất là chúng ta phải bảo vệ được tính mạng và sức khỏe của nhân dân là quan trọng nhất
Đại biểu Quốc hội đã đề nghị với Chính phủ là hết sức là thận trọng.